Ngày hôm nay, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với 48 người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn, đảm bảo nghiêm túc, đúng nội dung, quy trình, thủ tục theo quy định của pháp luật. Chiều nay, kết quả lấy phiếu tín nhiệm đã được công bố.
Theo chương trình làm việc, buổi sáng, Quốc hội đã lấy phiếu tín nhiệm đối với 48 người giữ các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Trong đó, khối Chủ tịch nước có một người, khối Quốc hội có 18 người, khối Chính phủ có 26 người và Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Theo kết quả kiểm phiếu, trong khối Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh có số phiếu tín nhiệm cao là 66,6% và tín nhiệm là 30,1%.
Trong khối Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có tỷ lệ tín nhiệm cao nhất với 90,1% đại biểu tín nhiệm cao và 7,01% đại biểu tín nhiệm.
Trong khối chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc được 81,03% đại biểu tín nhiệm cao và 14,02% đại biểu tín nhiệm.
Người có tỷ lệ tín nhiệm thấp nhất là Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ với 28,87% đại biểu tín nhiệm cao, 40% đại biểu tín nhiệm và có đến 28,25% đại biểu tín nhiệm thấp.
Sau khi ban kiểm phiếu công bố kết quả kiểm phiếu, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đã trình bày dự thảo nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Quốc hội thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn với 95,67% đại biểu tán thành.
Như vậy, cuộc bỏ phiếu tín nhiệm đối với 48 người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn đã diễn ra thành công tốt đẹp. Nhiều đại biểu đánh giá cao về mục đích, ý nghĩa và kết quả của cuộc bỏ phiếu, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Trả lời báo chí ngay sau cuộc bỏ phiếu, ông Lưu Bình Nhưỡng, đại biểu Quốc hội tỉnh Bến Tre, đánh giá cao kết quả cuộc bỏ phiếu tín nhiệm lần này.
Ông cho rằng kết quả bỏ phiếu ngày hôm nay sẽ tạo động lực để những người được bỏ phiếu tín nhiệm cố gắng hơn nữa trong vai trò của mình. Ở đây không phải là.

Cũng đồng quan điểm trên, ông Phạm Văn Hòa, đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp nhấn mạnh thêm về sự công tâm, công bằng trong việc bỏ phiếu.
ông cho rằng kết quả bỏ phiếu ngày hôm nay sẽ tạo động lực để những người được bỏ phiếu tín nhiệm cố gắng hơn nữa trong vài năm

ông cho rằng kết quả bỏ phiếu ngày hôm nay sẽ tạo động lực để những người được bỏ phiếu